Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam đã thành công rất tốt đẹp.
Đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng nước ta trong 5 năm tới.
Và phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của đất nước đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Đại hội 13 thì vạch ra một cái đường lối cho một cái giai đoạn phát triển mới.
Trong đó thì tôi nghĩ rằng là hai chữ khát vọng như một từ khóa.
Nó phản ánh cái quyết tâm của lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhưng đồng thời cũng nói lên cái nguyện vọng của nhân dân.
Cái khát vọng ở đây đấy là đến một cái lúc mà chúng ta phải khẳng định rằng dân tộc Việt Nam hoàn toàn xứng đáng.
Là một dân tộc đứng trong hàng ngũ những dân tộc tiên phong.
Hay nói cách khác thì chúng ta phải trở thành những nước phát triển hàng đầu thế giới.
Phát triển đất nước phồn.
Vinh, hạnh phúc là khát vọng muôn đời của mỗi người dân Việt Nam.
Nhìn lại lịch sử, có thể thấy một trong những bài học quan trọng giúp Đảng ta có được thành tựu như hôm nay.
Đó chính là sức mạnh của sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Là sức mạnh của niềm tin, toàn Đảng, toàn dân chung một ý chí, chung một quyết tâm.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Dễ 10 lần không dân cũng chịu, khó trăm lần dân liệu cũng xong.
Trong di sản giá trị tư tưởng của người.
Chữ dân thật sự giá trị và thiêng liêng.
Dân là gốc rễ, cái gì tốt và có lợi cho dân, cái đó là chân lý.
Triết lý mà Bác đã truyền lại cho chúng ta ngày nay như một lẽ sống, là kim chỉ nam cho mọi hành động của Đảng.
đảng cộng sản đã nhập thân vào dân tộc đã đáp ứng được nguyện vọng của cả một dân tộc

Đã đáp ứng được nguyện vọng của cả một dân tộc và đem được sức mạnh của cả dân tộc này vào cái sự nghiệp cách mạng của mình. Và chính.
Đó là sức mạnh, chính đó là cái đã đem lại những cái thành tựu vô cùng to lớn của Đảng cũng như là của nhân dân.
Mùa xuân có Đảng, đất nước ta chưa bao giờ có được tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Xác định phương châm chủ đạo, phát triển kinh tế là trọng tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng văn hóa con người làm nền tảng tinh thần, là động lực để phát triển kinh tế xã hội.
Đảng và chính phủ ta đã triển khai mạnh mẽ nhiều chương trình hành động mang tầm quốc gia, mang lại những thành tựu to lớn.
Đặc biệt, trong hai năm 2020, 2021, dù gặp phải rất nhiều khó khăn do đại dịch COVID-19, Việt Nam vẫn thực hiện thành công nhiệm vụ kép đầy ấn tượng.
Tăng trưởng kinh tế ở mức cao, an ninh, chính trị, quốc phòng được giữ vững, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được nâng cao.
Để có thể gia tăng được sự đoàn kết trong xã hội.
Hợp được mọi lực lượng vào một cái mục đích, cái nhiệm vụ chung của đất nước thì rõ ràng cái vai trò hết sức quan trọng đó là Đảng lãnh đạo.
Đảng phải giương cao được cái ngọn cờ mà có thể mọi người dân, mọi tổ chức, mọi lực lượng trong xã hội có thể nhìn thấy rằng cái lợi ích của mình trong đó.
Và tự động họ sẽ phải gắn kết vào đó để làm sao để cùng với lại chủ thể lãnh đạo để có thể đóng góp cái sức mạnh của họ vào cái sức mạnh chung của đất nước.
Trong mọi phương sách.
Đảng ta luôn ưu tiên phát huy quyền làm chủ của nhân dân. Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Đảng ta cũng luôn nghiêm khắc với những sai lầm, vi phạm, khuyết điểm của tổ chức và cá nhân đi ngược lại lợi ích của Đảng, của dân tộc.
Cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực được tiến hành quyết liệt, không ngừng không nghỉ.
Đẩy mạnh xây dựng, hoàn thiện thể chế để không thể tham nhũng.
Trọng tâm là hoàn thiện thể chế kiểm soát quyền lực để phòng chống tham nhũng tiêu cực trong các lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Năm 2021 chúng ta vẫn tiếp tục được cái đà phát triển và đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Nhân dân vẫn phấn khởi tin tưởng.
Tất nhiên đây là việc rất khó, phức tạp vì liên quan đến con người, liên quan đến lợi ích, liên quan đến quan hệ, liên quan đến danh dự uy tín.
Từ cái chỗ đó thì rút ra những bài học kinh nghiệm để mà chúng ta.
Làm tốt hơn.
Đó vẫn là cái sự chỉ đạo phải tập trung, thường xuyên, chặt chẽ, làm từng bước, dễ trước khó sau, làm bên đảng trước rồi sang hành chính, hành chính rồi mới đến hình sự.
Theo quy định của luật pháp, làm từng bước rất là bài bản.
Khát vọng phát triển đất nước.
Phồn vinh hạnh phúc được kiến tạo từ sức mạnh niềm tin của nhân dân vào Đảng ta.
Một đảng được sinh ra từ nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Phấn đấu không vì lợi ích nào khác ngoài lợi ích của nhân dân, của dân tộc.
Và ngại hiếm có đảng nào trên thế giới được gọi bằng hai tiếng thân thương, đảng ta.
Đảng Cộng sản Việt Nam suốt chiều dài lịch sử gần một thập kỷ là biểu trưng cho ý chí và nguyện vọng của toàn dân tộc ta.
Lợi ích của Đảng.
Gắn với lợi ích của quốc gia, của nhân dân, của dân tộc.
Chính bởi lẽ đó, những lời hiệu triệu của Đảng luôn nhận được sự hưởng ứng đồng lòng của nhân dân.
Tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc đã đưa đất nước ta vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Và một trong những minh chứng rất cụ thể vừa qua đó là thử thách đối với đại dịch Covid-19.
Đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động, thực hiện quyết liệt hiệu quả những chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
lời kêu gọi của đảng
Của người đứng đầu Đảng ta đã chạm đến trái tim của mỗi người.
Hiệu triệu toàn dân, toàn quân và đồng bào ở trong và ngoài nước cùng chung sức đồng lòng quyết tâm ngăn chặn đại dịch COVID.
19. Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta đã quyết tâm rồi, và quyết tâm hơn nữa, đã cố gắng rồi, cố gắng hơn nữa.
Đã đoàn kết rồi, đoàn kết nữa để chung tay chung sức là đẩy lùi cái đại dịch Covid-19.
Đã có rất nhiều nghĩa cử cao đẹp mang đậm tình đồng chí, nghĩa đồng bào, là những cây ATM.
Gạo, ATM oxy, chợ không đồng, siêu thị không đồng là hàng triệu phần quà đại đoàn kết, túi an sinh.
Hay hàng vạn tấn lương thực thực phẩm, trang thiết bị y tế được san sẻ đến tận tay người dân.
Và còn rất nhiều những tấm lòng nhân ái đã chung tay vượt qua những tháng ngày khó khăn của đại dịch.
Nơi tâm dịch, suốt nhiều tháng liền, bất kể ngày hay đêm, luôn có sự hiện diện của lực lượng tuyến đầu.
Là các y bác sĩ, là các chiến sĩ công an, quân đội.
Đảm bảo an ninh an toàn tại các chốt cách ly y tế, đi từng ngõ, gõ từng nhà, hỗ trợ truy vết.
Đến đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đối với họ, đó không chỉ là tinh thần trách nhiệm mà còn là mệnh lệnh cao cả từ trái tim.
Khi mà biết cả vợ của em cùng đi thì hai vợ chồng cũng có trăn trở mất một hai đêm.
Và đưa ra quyết định cả hai cùng đi luôn.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã.
Sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan, rất nguy hiểm.
Nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Tinh thần đã đoàn kết lại càng đoàn kết hơn nữa và sự dấn thân hy sinh vì người khác.
Lan tỏa từng khu phố, từng con hẻm.
Đó là nguồn động lực lớn lao, cổ vũ tất cả người dân Việt Nam cùng đoàn kết.
Quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Thần đoàn kết của người Việt Nam lại càng tỏa sáng. Trong bối cảnh thời cơ và thách thức đan xen nhau, hơn lúc nào hết, việc xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, đồng sức, đồng lòng vượt qua mọi khó khăn thách thức là yếu tố then chốt làm nên thành tựu, kết quả mới trên con đường xây dựng đất nước Việt Nam hùng cường. Bản tin sẽ tiếp tục với các tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19. Ngày hôm nay, tức là ngày mùng 2 Tết Nhâm Dần, thì cả nước đã ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 thấp nhất trong khoảng 2
Tháng qua và trong ngày thì có gần 6.800 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 2.068.800.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,5 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74,2 triệu liều.
Và tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và mũi 3 liều cơ bản là trên 28,3 triệu liều.
Chúng tôi xin được cập nhật số liệu thống kê liên quan đến tình hình giao thông.
Trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn này thì đều xảy ra trên đường bộ.
So với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm.
2021 đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết và giảm 4 người bị thương.
Ba ngày qua trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô.
Tước 210 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 388 trường hợp.
Ma túy là một trường hợp. Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.
Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ 45 phút.
Ngày hôm nay, kho K870 thuộc Cục Quân khí, Tổng cục Kỹ thuật Bộ Quốc phòng tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đã bất ngờ phát nổ lớn.
Thời điểm trên, lực lượng trực đã sẵn sàng chiến đấu của kho 870 nằm trên địa bàn xã Ia Sao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đi tuần tra.
Phát hiện tại khu vực kỹ thuật nhà kho số 25, nơi chứa đạn pháo cao xạ 23 mm thu hồi từ kháng chiến chống Mỹ số lượng ít đã phát ra tiếng nổ và có khói bốc lên.
Đơn vị đã báo cáo và triển khai các biện pháp kịp thời dập tắt vụ cháy nổ, đảm bảo an toàn theo phương án đã xác định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng kịp thời chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan khắc phục hậu quả.
Nhận định ban đầu do đạn cũ, đạn cấp 5 tự cháy nổ, vụ việc không có thiệt hại về người và đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nổ này.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú tại xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Hoàng đã bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba số ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 dàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng có tổng trọng lượng là 13,9 kg, 400 bao thuốc lá không hóa đơn chứng từ.
Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối.
Tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Thưa quý vị, xác định giữ gìn an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt trong dịp Tết đến xuân về.
Tại các khu vực biên giới trên địa bàn tỉnh Điện Biên, lực lượng công an tỉnh đã chủ động phối hợp với bộ đội biên phòng và các lực lượng khác.
Triển khai nhiều giải pháp để đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm, phòng chống lây lan dịch bệnh, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân có một cái Tết an lành.
Xã Pá Mì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên là địa bàn giáp biên giới Việt Lào.
Ngay từ những ngày cuối năm Tân Sửu, cán bộ chiến sĩ công an huyện Mường Nhé đã chủ động phối hợp với các đồn biên phòng trên địa bàn tăng cường kiểm tra đường biên, cột mốc.
Kịp thời phát hiện những vấn đề phức tạp nảy sinh để có phương án giải quyết rứt điểm kịp thời.
Tổ chức hiệu quả các chốt bảo vệ khu vực biên giới, triển khai quyết liệt đợt cao điểm chống xuất nhập cảnh trái phép từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 1 tháng 4 năm 2022.
Một mặt là chúng tôi phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng, tham mưu cho huyện thành lập các cái chốt chặn ở trên các tuyến biên giới.
Dọc tuyến biên giới hiện tại bây giờ có 18 chốt chặn để anh em thường trực 24/24 để đảm bảo chủ động phát hiện, ngăn chặn cái tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi đã tập trung tham mưu cho cấp ủy chính quyền chỉ đạo phát huy hiệu quả của các tổ giám sát cộng đồng, bao gồm bí thư chi bộ, trưởng bản, trưởng ban công tác mặt trận tại các bản.
Tết Nguyên đán là thời điểm mà các loại tội phạm thường lợi dụng để hoạt động.
Công an Điện Biên đã chủ động triển khai các phương án, kế hoạch, tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống tất cả các địa bàn trọng điểm, sung yếu, khu vực biên giới.
Một mặt tăng cường tuyên truyền tới bà con nhân dân.
Không tin, không nghe theo những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng kích động.
Mặt khác, chủ động đấu tranh, kiên quyết tấn công chấn áp các loại tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy.
Chúng tôi đã là tổ chức trinh sát và nắm khảo sát tình hình địa bàn, xác minh đối tượng và phát hiện là đối tượng nơi ẩn trốn trong 2 tuần mà trong khoảng 2 tuần.
Thực hiện nhiệm vụ tại các công an tỉnh Bắc Lào.